Sáng nay 16 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã đưa 19 đối tượng về trụ sở đơn vị.
Để tiếp tục đấu tranh lấy lời khai, làm rõ về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Trước đó, chiều tối ngày 15 tháng 2, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang 19 đối tượng.
Gồm cả nam và nữ đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tất cả các đối tượng này đều đến từ các xã và thị trấn của huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác đã thu giữ tại hiện trường gần 100 triệu đồng, 4 chiếc xe máy và trên 20 điện thoại di động.
Cùng nhiều dụng cụ khác phục vụ cho việc đánh bạc.